Cách đây 3 năm, chị Y 34 tuổi ở tp hcm đi khám tại một bệnh viện ở tp hcm thì phát hiện biếu giáp, được sinh thiết với kết quả lành tính.
Chị yên tâm về nhà và không tái khám vì tin tưởng mình sẽ không bị ung thư.
Tuy nhiên, 3 năm sau chị rất bất ngờ khi hình ảnh chụp CT cho thấy khu u bướu giáp của chị đã bị di căn nhiều hạch, dính vào những cấu trúc xung quanh.
Chị cho biết một tháng trở lại đây, chị sơ thấy cục u to ở vùng cổ.
Chị Y sau đó liền đi khám tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á, tp hcm.
Sau khi siêu âm tuyến giáp, bác sĩ nghi ngờ khối u ác tính và đã được sinh thiết với kết quả ung thư tuyến giáp.
Bác sĩ Nguyễn Quốc Huy, khoa ung biếu cho biết, bứu giáp của bệnh nhân bị di căn nhiều hạch, dính vào những cấu trúc tổ chức xung quanh.
Nên việc phẫu thuật cắt toàn bộ tuyến giáp và nạo hạch cổ diễn ra rất khó khăn.
Tuy nhiên, với sự cố gắng của ekip, bác sĩ đã cắt trọn được bứu giáp và nạo hết các hạch ở vùng cổ.
Kết quả sau mổ, bệnh nhân hồi phục tốt, hướng điều trị tiếp theo là bệnh nhân sẽ phải uống iốt phóng xạ.
Nếu như bệnh nhân y tái khám để được chẩn đoán sớm thì ca phẫu thuật dễ dàng hơn và có khả năng không phải uống iốt phóng xạ sau đó, bác sĩ Huy cho biết.
Ung thư tuyến giáp là một trong những bệnh thường gặp ở vùng đầu, mặt, cổ ở cả nam và nữ giới.
Bệnh thường không có dấu hiệu rõ ràng nên âm thầm di căn tới nhiều bộ phận khác.
Khi phát hiện, bệnh đã ở giai đoạn muộn.
Ung thư tuyến giáp xảy ra khi những tế bào bình thường ở tuyến giáp biến đổi thành những tế bào bất thường và phát triển không tuân theo sự kiểm soát của cơ thể.
Tuyến giáp là một tuyến nội tiết nằm ở giữa cổ, bao gồm hai thùy nối với nhau qua eo giáp trạng.
Các chức năng tiết ra hormone giúp cơ thể tăng trưởng và phát triển.
Ung thư tuyến giáp có nhiều loại khác nhau, hay gặp là ung thư tuyến giáp thể nhú, thể tủy, không phân biệt hóa.
Trong đó thể tủy và thể không phân biệt hóa có tiên lượng xấu hơn.
Tuy nhiên, ung thư tuyến giáp, đặc biệt là thể biệt hóa, là bệnh ung thư tiên lượng rất tốt.
Chia sẻ về bệnh ung thư tuyến giáp, thạc sĩ bác sĩ Ngô Văn Tị, khoa ung bướu, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết. Tuyến giáp là cái tuyến giống như con bướm, nó sẽ ôm lấy cái khí quản này và nó là vị trí đúng vùng cổ này. Đấy. Chính vì vậy mà tuyến giáp là cái tuyến hoàn toàn có thăm khám được qua lâm sàng được. Và ung thư tuyến giáp là xuất phát từ chính những cái tế bào lót bên.
Trong thành nang của tuyến giáp biến đổi tế bào dẫn tới hình thành ung thư.
Và ung thư tuyến giáp là một bệnh lý thực ra cũng rất là phổ biến hay gặp.
Nhưng tuy nhiên thì thời gian trước đây thì các phương tiện ít phát hiện được hơn.
Hiện nay thì sự phát triển rộng rãi của siêu âm thì phát hiện ra ung thư tuyến giáp giai đoạn khá là sớm và điều trị rất là hiệu quả.
Hàng ngày. Bổ sung iốt, iốt là yếu tố cần thiết để tuyến giáp sản xuất ra hormone tuyến giáp. Đảm bảo giúp bạn có đủ iốt trong chế độ ăn uống hàng ngày, đặc biệt nếu sống ở vùng thiếu iốt. Tránh stress, stress cũng có thể làm ảnh hưởng tiêu cực đến hệ thống nội tiết và góp phần gây ra các vấn đề về tuyến giáp. Tập thể dục đều đặn, thực hiện các hoạt động thể chất đều đặn như đi bộ, chạy, bơi lội, yoga hay các bài tập tăng cường sức khỏe sẽ giúp cải thiện chất lượng cuộc sống và hỗ trợ hệ thống miễn dịch. Hạn chế tiếp xúc với chất độc hại, tránh tiếp xúc với các hóa chất độc hại, thuốc lá và các tác nhân gây ô nhiễm môi trường.